Trước tình hình diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, để góp phần giảm bớt những khó khăn của người dân trong giai đoạn hiện nay.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có tờ trình gửi Hội đồng nhân dân thành phố về việc hỗ trợ tiền sử dụng nước sạch sinh hoạt cho các hộ dân.
Và một số đối tượng bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2021.
Theo tờ trình, thành phố đề nghị Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua việc hỗ trợ giảm giá 100% cho các trường hợp.
Gồm cơ sở cách ly, khám chữa tập trung bệnh nhân nhiễm và nghi mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố và các hộ dân thuộc đối tượng hộ nghèo, hộ cận nghèo ở mức sinh hoạt 1.
Tối đa là 68.690 đồng một hộ dân, áp dụng đối với 10 mét khối một hộ dân theo giá nước sạch mức sinh hoạt một.
Thành phố cũng đề nghị Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua việc hỗ trợ giảm 15% trên tổng hóa đơn tiền nước sinh hoạt phải trả của các hộ dân.
Ngoài các đối tượng nói trên. Thời gian thực hiện việc giảm giá nước sạch, nước sinh hoạt theo đề xuất.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố áp dụng 4 tháng cuối năm 2021, tổng kinh phí dự kiến khoảng 165 tỷ đồng lấy từ nguồn ngân sách thành phố.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố, việc thực hiện hỗ trợ sẽ thông qua các đơn vị cấp nước, giảm giá trên hóa đơn tiền nước cho người dân thuộc phạm vi cấp nước của từng đơn vị.